Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Vừa phá thành công một vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây hoang mang trong dư luận.
2 ngày gần đây, đó là vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc khi đang đi chơi trong công viên cùng gia đình.
Bước đầu làm rõ đối tượng có hành vi bắt cóc và đưa cháu Gia Bảo lên Tuyên Quang là Nguyễn Thị Thu.
Sinh năm 1988, quê quán tổ 5 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Thu đang cư trú cùng người yêu tại xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Khai nhận tại cơ quan điều tra, đối tượng cho biết khi đang di chuyển bằng xe thì thấy có một em bé chơi một mình.
Người này đã tiếp cận và rủ em bé đi theo. Sau khi bắt được cháu bé đã đưa về phòng trọ để sáng hôm sau đưa về Tuyên Quang.
Đối tượng Thu khai mục đích bắt cóc cháu bé là vì tình cảm cá nhân nhưng không có bất cứ quan hệ nào với gia đình cháu Gia Bảo.
Hiện tại cháu Gia Bảo đã được giải cứu và an toàn về với gia đình.
Lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lưu Tấn Phát.
Trú tại quận 10 tp hcm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản là hai chiếc xe ô tô tại tp hcm và Đồng Nai.
Chiều ngày 21 tháng 8, sau khi trộm một xe taxi 7 chỗ tại thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng đã điều khiển đến xã An Phước, huyện Long Thành.
Bỏ lại xe taxi rồi trộm xe ô tô khác tại một phòng khám thú y xã An Phước, huyện Long Thành.
Ngay sau đó, công an huyện Long Thành, công an huyện Nhơn Trạch và đồn công an khu công nghiệp Nhơn Trạch phối hợp truy đuổi.
Chốt chặn nhiều đoạn đường theo lối thoát của đối tượng.
Đến khoảng 18 h 15 phút cùng ngày, đối tượng đã bị khống chế bắt giữ cùng chiếc xe ô tô nhãn hiệu Mazda CX-5 màu trắng.
Tại cơ quan công an, qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng sử dụng ma túy đá.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Thủy.
Chú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi giết người.
Vào dạng sáng ngày 21 tháng 8, người dân phát hiện anh Võ Hiếu Hà, chú thị xã Thái Hòa tử vong.
Trong tư thế bị xe máy đè lên người.
Qua khám nghiệm, lực lượng chức năng đã nhận thấy có nhiều dấu hiệu bất thường và xác định đây là vụ án hình sự.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định Nguyễn Đức Thủy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Vào tối cùng ngày, các trinh sát phát hiện Thủy đang lẩn trốn ở xã Yên Sơn, huyện Đô Lương và bắt giữ đối tượng.
Sau nhiều giờ đấu tranh, đối tượng Thủy thừa nhận đã sát hại anh Hà vì mâu thuẫn cá nhân.
Sau đó tạo dựng hiện trường giả của một vụ tai nạn giao thông.
Tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa xuất hiện thanh niên chưa rõ lai lịch.
Dùng dao nhọn, ghế nhựa tấn công một bảo vệ khi được nhắc nhở không đeo khẩu trang.
Rất may là bảo vệ của bệnh viện đã tránh được và không bị thương tích.
Thông tin ban đầu, một thanh niên không đeo khẩu trang bước vào khoa cấp cứu của bệnh viện.
Khi bảo vệ bệnh viện nhắc nhở yêu cầu nam thanh niên đeo khẩu trang theo đúng quy định.
Nam thanh niên đã không chấp hành, la lối, sau đó dùng ghế nhựa và dao nhọn.
Đâm liên tiếp về phía nhân viên bảo vệ nhưng không trúng.
Trước đó vào sáng cùng ngày, nam thanh niên này cũng đã có hành vi cầm dao ghế nhựa.
Tấn công nhân viên bảo vệ hai lần, gây mất trật tự tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.